Xin kính chào quý vị khán giả, bây giờ là những tin tức trong bản tin nhanh 9 giờ.
Một đường dây cá độ quy mô trên 300 tỷ đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn triệt phá thành công.
Năm đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá đã bị khởi tố.
Trong đó Nguyễn Duy Thành, Phạm Văn Dòng, Nguyễn Xuân Tùng cùng bị khởi tố về tội tổ chức đánh bạc.
Đồng thời tạm giam để phục vụ cho công tác điều tra.
Nguyễn Văn Cường, Trần Xuân Hải bị khởi tố về hành vi đánh bạc và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Lực lượng công an đã tạm giữ 12 điện thoại di động, một máy tính xách tay, một máy tính bảng, một ổ cứng máy tính và trên 120 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Phạm Văn Dòng, đối tượng cầm đầu tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Khai nhận đã sử dụng điện thoại di động truy cập vào trang web bóng 88 để cá độ.
Sau đó cấp tài khoản cho các đối tượng có liên quan.
Các đối tượng thanh toán định kỳ hàng tuần với số tiền cá độ trung bình mỗi tháng trên 17 tỷ đồng.
Quy mô của đường dây cá độ này là trên 300 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo Jacob chú tỉnh An Giang.
Và Lee Samael, chú thành phố Phnom Penh, Campuchia, cùng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Jacob cùng Lisa Mel là con rể Cốp bị bắt quả tang.
Khi đang mang một bao tải bên trong có chứa trên 18 kg cần sa khô.
Quá trình điều tra xác định vào khoảng đầu tháng 6 năm hai nghìn.
Hai mươi hai, Cốp có quen biết Lê Văn Rem và được Rem gợi ý vận chuyển cần sa từ An Giang đến thành phố Hồ Chí Minh.
Giao lại cho người khác sẽ trả tiền công mỗi lần là 1 triệu đồng.
Vào chiều ngày 21 tháng 6 năm 2023, Rem điện thoại cho Cốp đến cầu kênh Đào.
Nhận bao cần sa vận chuyển đi thành phố Hồ Chí Minh giao cho người khác.
Cốp đã cùng Samuel đến chở bao cần sa ra địa điểm.
Hẹn đón xe đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi hai đối tượng đưa bao cần sa lên xe thì bị lực lượng công an kiểm tra bắt quả tang.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Jacob 9 năm tù.
Lee Samuel 7 năm tù cùng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Riêng đối tượng Rem hiện không có mặt tại địa phương nên chưa làm việc được.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra xử lý.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản Nguyễn Thị Kim Anh đã bị Toán Nhân dân tỉnh Quảng Nam tuyên phạt 10 năm tù.
Theo cáo trạng, Nguyễn Thị Kim Anh làm nghề buôn bán tại chợ Vườn Lài, thành phố Tam Kỳ.
Từ năm 2000 đã tổ chức chơi biêu với vai trò cầm cái.
Thời gian đầu người tham gia chơi bill ít nên việc thu chi tiền diễn ra bình thường và đúng thời gian.
Tuy nhiên, từ năm 2014, lợi dụng sự tin tưởng của người chơi biêu.
Kim Anh đã dùng tiền biêu cho vay lấy lãi trả nợ, lấy tiền biêu của người này trả cho người kia.
Dẫn đến số tiền nợ các chân biêu ngày một lớn.
Vào năm 2020, Nguyễn Thị Kim Anh tiếp tục tổ chức cầm cái biêu cho.
Người tham gia với số tiền là hơn 8,4 tỷ đồng.
Nhằm mục đích chiếm đoạt số tiền này.
Sau khi thông báo vỡ nợ, Nguyễn Thị Kim Anh đã trả lại cho 99 bị hại số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Còn lại chiếm đoạt số tiền hơn 7,3 tỷ đồng.
Trong phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh.